Thời điểm giao mùa, độ ẩm trong không khí cao, thời tiết bất thường và đột ngột thay đổi.
Chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm lớn.
Vì vậy, đây là thời điểm cho các loại virus, vi khuẩn gây bệnh cho người.
Đặc biệt là bệnh cúm, trong đó có cúm A thường xảy ra.
Đây là năm đầu tiên tại Yên Bái có nhiều bệnh nhi nhập viện vào thời điểm này.
Hiện tại, khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Sản Nhi Yên Bái đang chật kín bệnh nhi.
Phòng bệnh phải kê thêm giường.
Khoa tiếp nhận gần chục bệnh nhi trong tình trạng sốt cao từ 39 đến 40 độ C trở lên.
Cùng với ho và chảy nước mũi, qua thử test, nhiều bệnh nhi dương tính với cúm A.
Cúm A là một bệnh nhiễm trùng hô hấp cấp tính do virus cúm gây nên, thường xảy ra vào mùa đông xuân.
Bệnh lây nhiễm trực tiếp từ người sang người thông qua giao tiếp.
Để hạn chế tối đa việc lây lan bệnh, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần đeo khẩu trang.
Khi chăm sóc người bệnh, vệ sinh cá nhân, nơi ở sạch sẽ.
Khi có những triệu chứng mắc cúm, người dân cần đến khám điều trị tại các cơ sở y tế.
Không tùy tiện mua thuốc Tamiflu để điều trị tại nhà.